Gây thương tích và tàng trữ vũ khí trái phép. Trước đó vào ngày 24 tháng 4, do mâu thuẫn trong vấn đề tiền bạc với Hoàng Ánh Dương, trú tại phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, giữa Thế và Dương đã xảy ra xô xát. Thế đã dùng dao chém vào chân Dương và vợ Dương là chị Nguyễn Thu Hà. Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã tiến hành điều tra xác minh, truy tìm tung tích đối tượng. Sau 2 ngày bỏ trốn, Hoàng Minh Thế đã bị bắt. Khám xét nơi ở của Thế, cơ quan công an thu giữ thêm một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn.
Bằng thủ đoạn dùng điện thoại di động gọi cho người khác đe dọa để chiếm đoạt tiền, đối tượng Lê Phúc Kiều trú tại xã Thanh Nguyên, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã bị công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình bắt quả tang về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng mối quen biết anh Đinh Phương Lượng ở xã Gia Thanh, huyện Gia Viễn, ngày 13 tháng 4 năm 2016, Kiều đã sử dụng sim giác gọi cho anh Lượng, giả giọng nói có người thuê đàn em của hắn chém anh Lượng với giá 5 triệu đồng.
Tuy biết mình không hiềm khích với ai, nhưng sợ bản thân và người nhà bị đánh nên anh Lượng một mặt chấp thuận yêu cầu của hắn, mặt khác đã trình báo cơ quan công an. Trên đường tôi đi làm, có một số điện thoại lạ mặt của người đàn ông gọi đến và tôi không biết.
Người này là ai có đe dọa tôi là muốn chém hay là nộp 5 triệu đồng. Đấy. Thì tôi bâng khuâng mà tôi không biết nói gì cả, tôi không biết là tôi chưa chơi với ai mà tôi chẳng quen mặt người này là như thế nào cả. Thế vì tôi bảo là tôi không biết, vì nói có trong vòng vài phút thì tôi mới nhận ra là tôi là con người đang bị có nghĩa là hành hung và đe dọa. Nhận định đây là vụ việc mà đối tượng có hành vi táo tợn, liều lĩnh, đe dọa đến tính mạng người khác, lãnh đạo công an huyện Gia Viễn đã triển khai lực lượng nhanh chóng xác minh điều tra làm rõ. Quá trình xác
Định là nội dung là nó là sự thật thì là cán bộ chiến sĩ đã tổ chức bố trí mà cho cán bộ chiến sĩ là phục bắt quả tang khi mà đối tượng nhận tiền của người bị hại. Như kế hoạch định sẵn, Kiều đi xe mô tô mang theo một đôi côn nhị khúc bằng ống tuyếp sắt đến cây xăng ở xã Gia Thanh, huyện Gia Viễn gặp anh Lượng.
Trong lúc đang nhận tiền, Kiều đã bị công an huyện Gia Viễn bắt giữ cùng toàn bộ tang vật.

Tất cả vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Một đối tượng vận chuyển 500 viên ma túy tổng hợp vừa bị lực lượng phòng chống tội phạm và ma túy, Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng bắt quả tang vào trưa ngày hôm qua 28 tháng 4.
Và thêm một đường dây mua bán ma túy đá từ thành phố Hồ Chí Minh về Phú Yên tiêu thụ vừa bị công an tỉnh Phú Yên triệt xóa.
Hai đối tượng chính trong đường dây đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Vào trưa ngày 28 tháng 4, đối tượng Nguyễn Hậu, chú huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Đang mua và tàng trữ trái phép chất ma túy đã bị bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Qua kiểm tra một bưu kiện là dàn loa máy vi tính mà đối tượng vừa nhận được từ xe khách Hoàng Long tại bến xe Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong loa chứa 500 viên ma túy tổng hợp, khoảng 10 gam ma túy tổng hợp dạng đá và 45 triệu đồng tiền mặt.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ thêm hai gói ma túy có trọng lượng khoảng 50 gram.
Một cân điện tử, một đèn khò và nhiều dụng cụ dùng để phân chia, sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Còn tại Phú Yên, trong khi đang bán ma túy cho con nghiện, Võ Thành Vũ chú thành phố Tuy Hòa.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Yên bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vũ, lực lượng công an thu giữ 5 gói ma túy đá có trọng lượng 25,7315 gram.
Một cân điện tử, bình ga mini và một số tàng vật có liên quan.
Qua đấu tranh, Vũ khai nhận đã mua toàn bộ số ma túy đá trên của Phạm Đông Hồi.
cũng trú tại thành phố Tuy Hòa với giá 30 triệu đồng.
Mở rộng và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hồi, lực lượng công an đã thu một gói ma túy đá.
Cùng một số dụng cụ để sử dụng ma túy đá. Tổng số ma túy đá thu được của hai đối tượng là trên 26 gram.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bùi Văn Huân, chú tại xã Đông Sơn, huyện Đông Hưng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Huân khai nhận do nghiện ma túy, không chịu lao động, Huân thường lang thang ở nhiều địa bàn trong tỉnh.
Lợi dụng sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp.
Trong thời gian qua, Huân đã thực hiện 10 vụ trộm cắp tài sản tại các xã trong và ngoài huyện.
Khám xét nơi ở của Huân, lực lượng công an thu giữ 24 gói ma túy và nhiều tăng vật khác liên quan đến các vụ trộm cắp tài sản.
Một nhóm đối tượng tại Lâm Đồng chỉ cần mất vài giây là đã thực hiện chót lọt một vụ trộm cắp xe máy.
Tuy nhiên, sau nhiều ngày đấu tranh, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã triệt phá bắt gọn băng nhóm đối tượng này.
Đồng thời trao trả tài sản bị mất cho người dân.
Thời gian gần đây.
Trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng liên tục xảy ra các vụ trộm cắp xe máy.
Chủ yếu là những chiếc xe tay ga đời mới.
Xác định đây là nhóm trộm cắp chuyên nghiệp với các thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh và hiện đại.
Công an thành phố đã vào cuộc với quyết tâm nhanh chóng bắt được các đối tượng để trấn an dư luận.
Công an thành phố đã ra lệnh bắt khẩn cấp Đoàn Khuê, 34 tuổi, khi đang lẩn trốn ở xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Lần theo lời khai của Khuê, công an Bảo Lộc tiếp tục cử trinh sát.
Phối hợp với công an huyện Đức Hòa tiến hành xác minh và ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Võ Văn Mẫn.
Tuổi, trú tại xã An Ninh Đông, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Tại cơ quan điều tra, Khuê và Mẫn khai nhận hai đối tượng đã móc nối với nhau cùng tiến hành.
Thực hiện trót lọt 7 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn Bảo Lộc và Đồng Nai.
Sau khi thực hiện chót lọt các vụ trộm, Khuê và Mẫn đưa xe máy về Long An và Campuchia tiêu thụ.
Trong các vụ trộm mà nhóm đối tượng Đoàn Khuê và Văn Mẫn thực hiện.
Chủ yếu là các xe tay ga đời mới có giá trị cao.
Chúng thường đến các khu dân cư, nơi công cộng để theo dõi rồi lợi dụng sơ hở ra tay trộm cắp.
Đến nay, công an Bảo Lộc đã thu giữ được 5 xe máy do Khuê và Mẫn trộm cắp đem bán.
Hiện đã trả lại một xe máy cho người bị mất và tạm giữ 4 xe.

Thực tế hiện nay cho thấy bọn tội phạm thực hiện các vụ trộm cắp phần lớn là do người dân lơ là.
Chủ quan trong việc trông coi, bảo vệ tài sản.
Cơ quan công an yêu cầu người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản với các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp xe máy như hiện nay.
một phương tiện vận chuyển khoảng mười năm năm sau
Lít dầu diesel không có hóa đơn chứng từ tại khu vực cảng neo trú tàu thuyền thuộc xã An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị đội tuần tra đồn biên phòng Lý Sơn, bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi phát hiện và bắt giữ.
Phương tiện vận chuyển dầu bị đồn biên phòng Lý Sơn bắt giữ là tàu QNG 0036VT do ông Nguyễn Ngọc Nhiên.
Chú ở xã An Vĩnh, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm chủ tàu, kiêm thuyền trưởng.
Ông Nhiên đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số lượng nhiên liệu nói trên.
Đồn biên phòng Lý Sơn đã ra quyết định tạm giữ toàn bộ phương tiện, tang vật liên quan đến vụ việc nói trên.
Như vậy, từ đầu năm tới nay, đây là lần thứ hai.
Và khá oi nóng, nhiệt độ dao động là từ 21 đến 35 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, ngày 30 tháng 4 trời nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Trưa chiều giảm mây, trời hửng nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ dao động là từ 22 đến 30.
Nhưng đến 2 ngày đầu tháng 5, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên toàn khu vực có nắng nhiều, trời khá nóng trong khoảng lúc trưa và đầu giờ chiều.
Nhiệt độ lúc này dao động là từ 23 đến 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai có mưa rào và dông rải rác.
Sau có mưa vài nơi, trưa chiều trời hửng nắng, cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn dông.
Đến ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 5.
Ngày có nắng, vùng núi có nắng nóng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ giao động là từ 24 đến 37 độ.
Trong khi đó, thời tiết các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận được dự báo là khá ổn định.
Ban ngày có nắng và nhiệt độ trong khoảng từ 12 giờ trưa đến 16 giờ chiều là từ 32 đến 35 độ.
Chiều tối có mưa rông cục bộ xảy ra lác đác.
Dự báo trong 2 ngày đầu tháng 5.
Nên nhiệt độ tại khu vực này đồng loạt có xu hướng tăng cao.
Ngày đêm giao động là từ 25 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trời chuyển nhiều mây, mưa rông vẫn tiếp tục xảy ra trong khoảng chiều tối nay.
Sau đó, trong những ngày nghỉ lễ, thời tiết tại đây sẽ ổn định hơn.
Với mây thay đổi, ban ngày trời có nắng, mưa rông cục bộ xảy ra vào lúc chiều tối.
Nhưng phân bố không đều và chỉ mang tính chất địa phương.
nhiệt độ giao động là từ hai mươi hai đến ba mươi sáu độ

Phần còn lại, khu vực các tỉnh Nam Bộ, dự báo trong 3 ngày tới.
Trời vẫn tiếp tục nắng nhiều và có nắng nóng nhiều nơi.
Mưa hầu như ít xảy ra trên khu vực này.
Nếu có cũng chỉ lác đác tại một vài nơi thuộc miền đông của Nam Bộ.
Và không đủ sức giải tỏa cơn khát hạn cho bà con ở phía Nam.
Nhiệt độ là từ 24 đến 37 độ.